Sáng mùng 8 tháng 8, tại hội trường Dinh Thống nhất thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Định hướng, giải pháp phát triển nhanh, bền vững ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo các bộ ban ngành và các tổ chức trong và ngoài nước.
Cùng cộng đồng 400 doanh nghiệp đại diện cho 4.500 doanh nghiệp trong ngành chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Hội nghị nhằm đánh giá thực trạng và phân tích những cơ hội, tiềm năng phát triển ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Đồng thời còn là cơ sở để chính phủ xem xét ban hành cơ chế chính sách hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu.
Tận dụng cơ hội thị trường mới hướng tới mục tiêu kim ngạch xuất khẩu đạt 9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2018 và phát triển bền vững những năm tiếp theo.
Tại hội nghị, Thủ tướng khẳng định tầm nhìn của ngành công nghiệp chế biến gỗ lâm sản xuất khẩu của Việt Nam đến năm 2030.
Và lâu dài là Việt Nam là một trong các trung tâm sản xuất đồ gỗ có chất lượng của thế giới từ nguồn gỗ hợp pháp, đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.
Qua đó, Thủ tướng chỉ đạo ngành chế biến gỗ trong thời gian tới cần định hướng phát triển bền vững dựa trên sự hội nhập sâu rộng vào thị trường gỗ quốc tế.
Nguồn nguyên liệu trong nước, công nghệ kỹ thuật tiên tiến, nguồn nhân lực được đào tạo có trình độ quản lý phù hợp và tay nghề cao cùng với hệ thống công nghiệp hỗ trợ hiệu quả.